Ngày 18 tháng 7 tại trường tiểu học Quy Kỳ, xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đã trao tặng sữa trong chương trình Quỹ sữa vươn cao Việt Nam.
Cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Tại chương trình, 70.000 ly sữa đã được trao tặng cho 780 em có hoàn cảnh khó khăn.
tương đương với khoảng bốn trăm bảy mươi triệu đồng
470 triệu đồng. Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam cũng đã tặng 100 triệu đồng.
Cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Thái Nguyên.
Chương trình cũng tặng 50 phần học bổng cho 50 em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn của huyện Định Hóa.